Xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết số 76 ngày 15 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ ban hành chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2021-2030 xác định rõ.
Cải cách hành chính phải gắn với nâng cao nhận thức, đổi mới tư duy và hành động sáng tạo, đổi mới lề lối làm việc.
Phương thức quản trị hiện đại, trên cơ sở đẩy mạnh ứng dụng công nghệ số, thực hiện chuyển đổi số trong hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước.
Tận dụng có hiệu quả thành tiệu, tiến bộ khoa học và công nghệ, nhất là những thành tiệu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với lộ trình bước đi phù hợp, tránh mọi biểu hiện bàng quang, thiếu tự tin, thụ động, nhưng không nóng vội, chủ quan, duy ý chí.
Tại thành phố Hà Nội nhằm cải thiện, nâng cao sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của các cơ quan hành chính cấp ủy.
Chính quyền các cấp đã tăng cường công khai minh bạch, thực hiện nhiều giải pháp nâng cao khả năng tiếp cận của người dân với các dịch vụ công ngay tại cấp cơ sở.
Thống kê chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính năm 2023 SIPAS và chỉ số cải cách hành chính năm 2023 PAR Index cho thấy năm
2023, chỉ số SIPAS 2023 trung bình cả nước là 82,66%, tăng 2,58% so với năm 2022 là 80,09.
Trong đó với những nỗ lực quyết tâm cao trong công tác cải cách hành chính và nâng cao sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Năm 2022, thành phố Hà Nội đã tăng tới 9 bậc về chỉ số SIPAS, khi từ vị trí thứ 30 năm 2022 tăng lên vị trí số 21 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2023 PAR Index của thành phố Hà Nội xếp thứ 3 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.

Điều đó cho thấy quyết tâm của thành phố Hà Nội trong việc thực hiện mục tiêu cải cách hành chính của thành phố là người dân, doanh nghiệp.
Dù ở bất kỳ đâu đều có thể tiếp cận nhanh, dễ dàng các dịch vụ công, ứng dụng số, nền tảng số và được cung cấp thông tin đầy đủ, được phục vụ kịp thời.
Để khắc phục những tồn tại hạn chế và nâng cao chất lượng, hiệu quả giải quyết thủ tục hành chính, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thành phố tập trung một số sáng kiến, giải pháp và xác định tập trung thay đổi từ nhận thức đến hành động ở hai nhóm đối tượng.
Công chức thực hiện giải quyết thủ tục hành chính và công dân thực hiện thủ tục hành chính.